Thưa quý vị, ngày hôm nay tại tỉnh Thái Nguyên, Đại học Thái Nguyên đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm ngày thành lập và đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Dự buổi lễ có quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân, đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã gửi lãng hoa chúc mừng. Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân chúc mừng và ghi nhận những thành tựu và kết quả trong 30 năm.
Trưởng thành của Đại học Thái Nguyên. Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân đề nghị Đại học Thái Nguyên.
Tiếp tục quán triệt và triển khai thực hiện tốt các chủ trương, chính sách của Đảng và Nhà nước về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo và phát triển vùng, đồng thời phải năng động, sáng tạo, có phương pháp cách làm bài bản, khoa học, có lộ trình và bước đi phù hợp với thực tiễn của vùng và đất nước. Trong đó cần xây dựng mô hình quản trị đại học hiện đại, tự chủ đại học về tài chính, về chương trình, phương pháp đào tạo, tiếp cận với xu thế và phù hợp với thực tiễn, đầu tư về cơ sở vật chất, trang thiết bị đào tạo, nghiên cứu khoa học, xây dựng môi trường làm việc văn minh hiện đại và chế độ đãi ngộ thỏa đáng đối với đội ngũ cán bộ giảng viên để họ yên tâm công tác, gắn bó, cống hiến cho sự nghiệp giáo dục.
Nhân dịp này, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân đã trao huân chương lao động hạng nhất cho Đại học Thái Nguyên.
Thưa quý vị, để có đủ căn cứ lý luận và thực tiễn trong thẩm tra hoàn thiện dự án luật, ngày hôm nay tại Quảng Ninh, Tòa án Nhân dân tối cao đã tổ chức hội thảo lấy ý kiến góp ý đối với dự thảo luật tư pháp người chưa thành niên.
Tham dự hội thảo có đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Tại khu vực ASEAN, 9 trên 10 quốc gia đã có đạo luật riêng về người chưa thành niên.
Việt Nam hiện có Bộ luật hình sự, Bộ luật tố tụng hình sự, luật thi hành án hình sự điều chỉnh trực tiếp về tư pháp hình sự đối với đối tượng này và nhiều văn bản hướng dẫn thi hành.
Tuy nhiên, pháp luật đang tồn tại nhiều hạn chế như thủ tục tố tụng hình sự vốn được thiết kế cho người trưởng thành và có điều chỉnh liên quan đến người chưa thành niên nên chưa thực sự thân thiện, phù hợp với độ tuổi và sự phát triển của đối tượng này.
Các biện pháp giám sát, giáo dục để thay thế hình phạt còn thiếu, ít được áp dụng. Cam kết trong điều ước quốc tế chưa được nội lực hóa đầy đủ.
UNICEF khuyến nghị rằng tước tự do chỉ được áp dụng như là biện pháp cuối cùng. Đưa trẻ vào trại giáo dưỡng được coi là hình thức tước đi tự do.
Cần có lực lượng nhân viên công tác xã hội và nhân viên phụ trách tư pháp người chưa thành niên. Đây sẽ là những người hỗ trợ hướng dẫn áp dụng các biện pháp chuyển hướng, đồng thời giám sát quá trình thực hiện các biện pháp này.
Ở Việt Nam hiện chưa có lực lượng nhân viên công tác xã hội phụ trách vấn đề này ở cấp quận và cấp xã.
Thì họ lại rất nương nhẹ vì tình hình tội phạm họ đã được kiểm soát chặt chẽ rồi. Còn ở ta thì tình hình tội phạm đang rất phức tạp, diễn biến rất phức tạp.
Mà nhất là cái trẻ em phạm tội thì càng ngày càng nhiều, thì do đó chúng ta cũng phải lấy đấy là một trong những yếu tố để cân nhắc cái biện pháp chuyển hướng thế nào cho nó phù hợp.
Các chuyên gia trong nước và Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF tham dự hội nghị.
Tập trung trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm về định hướng trong xây dựng luật, đặc biệt là các nội dung cốt lõi như xử lý chuyển hướng, quy định hình phạt và thủ tục tố tụng phù hợp với đối tượng người chưa thành niên phạm tội.
Thưa quý vị, sáng nay tại Trung tâm Huấn luyện Quân sự Quốc gia 4, xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội, Tiểu ban Diễu binh, Diễu hành hợp luyện các lực lượng vũ trang tham gia diễu binh, diễu hành kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tham dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Đại tướng Phan Văn Giang, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Đại tướng Tô Lâm, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tướng Lương Cường, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tại buổi hợp luyện lần này, đội hình biểu diễn diễu hành gồm có 30 khối theo thứ tự: khối cờ Đảng, khối cờ Tổ quốc, xe chỉ huy, xe tổ quân kỳ toàn quân, khối nữ quân nhạc, khối chiến sĩ Điện Biên, các khối thuộc lực lượng quân đội, công an nhân dân, khối nữ dân quân các dân tộc Tây Bắc, khối dân công hỏa tuyến.
Ghi nhận biểu dương quyết tâm nỗ lực của các lực lượng tham gia nhiệm vụ diễu binh diễu hành, Đại tướng Phan Văn Giang và Đại tướng Tô Lâm.
Đánh giá, mặc dù thời gian huấn luyện, hợp luyện chưa nhiều, khoảng một tháng, trong điều kiện thời tiết chuyển mùa khắc nghiệt.
Song lực lượng tham gia diễu binh đã đạt được những kết quả đáng khích lệ.
Các khối trình diễn đi đúng, đều, mạnh, đẹp, thống nhất, đúng tác phong, thể hiện được sức mạnh của lực lượng vũ trang.
Các lực lượng bảo đảm phục vụ nêu cao tinh thần trách nhiệm, tận tâm tận lực, đồng sức đồng lòng chăm lo, bảo đảm đời sống sinh hoạt cho các lực lượng tham gia luyện tập.
Được tham gia diễu binh diễu hành tại lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ là danh dự, trách nhiệm lớn trong cả cuộc đời quân ngũ của mỗi quân nhân.
Đại tướng Phan Văn Giang đề nghị các lực lượng rút kinh nghiệm kịp thời, kết hợp chặt chẽ giữa huấn luyện và hợp luyện.
Tổ chức huấn luyện phải thực sự cơ bản, làm cơ sở để luyện tập hiệp đồng động tác trong khối.
Bên cạnh đó, các lực lượng thực hiện nghiêm kế hoạch cơ động về tỉnh Điện Biên, bảo đảm chặt chẽ, an toàn tuyệt đối.
Tổ chức chỉ huy cơ động đúng kế hoạch, bao gồm cả tổ chức sở chỉ huy phía trước, sở chỉ huy điều hành lễ kỷ niệm, kế hoạch bảo đảm an ninh an toàn trong lễ kỷ niệm.
Bố trí nơi tập kết các lực lượng khoa học, tổ chức đóng quân, canh phòng, bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Tiểu ban diễu binh diễu hành cần phối hợp chặt chẽ với các ban bộ ngành địa phương liên quan để bảo đảm chu đáo trong quá trình huấn luyện lực lượng vũ trang và hoạt động sơ duyệt, tổng duyệt sắp tới tại Điện Biên.